Sáng nay tại xã Đắc Côi, huyện Con Rẫy, Tòa Nhân dân tỉnh Kon Tum mở phiên tòa xét xử lưu động vụ án hình sự.
Đối với bị cáo A Hồ, 22 tuổi, trú tại thôn 10, xã Đắc Côi, huyện Con Rẫy về tội giết người.
Theo cáo trạng, vào khoảng 18 h ngày 23 tháng 8 năm 2022, A Hồi ngồi uống rượu cùng với A Song, 30 tuổi.
Và ông A Bình là bố ruột của A Hồi tại nhà của ông A Bình ở thôn 10 xã Đắc Khôi, huyện Con Rẫy, tỉnh Kon Tum.
Tại đây, A Song xảy ra mâu thuẫn cãi nhau với Y Ngoan là người yêu của A Song và là em gái của A Hồ.
A Song đã có hành vi ném đồ đạc trong nhà của ông A Bình và làm đầu của ông A Bình chảy máu.
Thế vậy A Hồ tức giận đã lấy con dao dựa dài khoảng 60 cm chém vào vùng đầu A Song gây thương tích 64%.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt A Hồ 9 năm 6 tháng tù giam về tội giết người.